Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa triệt phá đường dây làm giả giấy tờ.
Căn cước công dân gắn chip, tạm giữ 7 đối tượng, trong đó Hoàng Quốc Hưng, Hoàng Ngọc Lam.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình là đầu mối tiêu thụ giấy tờ giả.
Vào ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa bắt giữ Hưng và Lam, thu giữ 3 giấy phép lái xe.
Cùng nhiều giấy tờ giả. Từ lời khai của hai đối tượng, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét.
Bốn địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Biên Hòa, tạm giữ 5 đối tượng liên quan.
Thu giữ nhiều máy móc thiết bị con dấu của cơ quan tổ chức phục vụ cho việc làm giấy tờ giả.
Bước đầu các đối tượng khai nhận quảng cáo do bán các loại giấy tờ giả trên mạng xã hội.
Với giá từ 1 đến 2 triệu đồng một giấy. Sau khi có người đặt sẽ lấy thông tin và gửi cho các nhóm đối tượng.
Tại tp hcm làm với giá khoảng 400.000 đồng một giấy về giao cho khách lấy tiền lời.